Thức khai từ đầu mùa giải Euro đã câu kết với 11 đối tượng khác thiết lập một đường dây đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng Internet. Số tiền các đối tượng tham gia cá cược là hơn 200 triệu đồng một trận. Đến khi bị bắt, các đối tượng đã thu lời bất chính khoảng 1,3 tỷ đồng. Chỉ trong một ngày, Công an tỉnh Đắk Lắk đã triệt xóa hai nhóm hoạt động tín dụng đen.
Một nhóm gồm ba đối tượng Nông Hoàng Sơn, Đặng Văn Mạnh và Nguyễn Thiên Bảo cùng trú tại huyện Eka.
Từ đầu năm đến nay, nhóm này đã cho khoảng 60 người vay với tổng số tiền hơn 800 triệu đồng, thu lời bất chính gần 200 triệu đồng.
Nhóm còn lại gồm Nguyễn Viết Đạt và Nguyễn Tấn Dũng.
Từ đầu năm đến nay, hai đối tượng này đã cho 14 người vay với tổng số tiền khoảng 300 triệu đồng và thu lời bất chính hơn 100 triệu đồng. Thưa quý vị và các bạn, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa ra quyết định về việc tổ chức thi tốt nghiệp trung học phổ thông tại thành phố Hồ Chí Minh. Theo đó thì kỳ thi sẽ được chia làm hai đợt theo lịch của Bộ Giáo dục và Đào tạo. Và cụ thể là gần 90.000 thí sinh sẽ thi tốt nghiệp trung học phổ thông đợt 1 vào ngày mùng 7 và mùng 8 tháng 7. Những thí sinh F0, F1, F2 sẽ thi đợt 2. Thông tin này đã được đông đảo cư dân mạng, trong đó có
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Nếu chọn phương án vẫn tổ chức thi thì phải làm sao để thí sinh dự thi, phụ huynh học sinh, giám thị coi thi, những người tham gia hỗ trợ công tác tổ chức, kể cả giám khảo chấm thi, được đảm bảo an toàn về phòng chống dịch.
Mong chúng ta sẽ có một kỳ thi an toàn và thành công.
Tất cả chúng ta phải thực hiện tốt 5K thì hệ số an toàn sẽ cao hơn.
Mong rằng các điểm thi tổ chức khoa học và chú đáo thì sẽ ổn thôi.
Chúc các em có nhiều sức khỏe và thành công trong đợt thi này.
Mong là với quy định 5K được thực hiện nghiêm túc, cùng ý thức của tất cả mọi người tham gia trong đợt thi này.
Các con sẽ có 2 ngày thi an toàn, giải tỏa áp lực thi cử cho các con và phụ huynh.
Chúc các con thi tốt.
Để đảm bảo an toàn cho kỳ thi trong tình hình dịch COVID-19 phức tạp.
Sở Giáo dục và Đào tạo cũng đã có hướng dẫn gửi đến các trường yêu cầu thực hiện nghiêm các quy định phòng chống dịch.
Tại các điểm thi, phải phối hợp thực hiện khử khuẩn trước ngày thi một ngày.
Tổ chức vệ sinh hành lang, sân trường, nhà vệ sinh.
Sau mỗi buổi thi.
Trưởng các điểm thi triển khai phương án thi an toàn gồm phân luồng, đo thân nhiệt.
Rửa tay sát khuẩn, hướng dẫn học sinh giãn cách ra vào điểm thi.
Sở Giáo dục và Đào tạo, Sở Y tế tp Hcm cũng sẽ lấy mẫu xét nghiệm toàn bộ cán bộ.
Giáo viên, nhân viên và thí sinh tham gia thi đợt 1 kết thúc trong ngày 3 tháng 7.
Đông đảo cư dân mạng kỳ vọng với quyết tâm và sự chuẩn bị kỹ lưỡng.
Tới đây, thành phố Hồ Chí Minh sẽ có một kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông an toàn và hiệu quả.
Xung quanh phương án thi tốt nghiệp trung học phổ thông hai đợt của thành phố Hồ Chí Minh.
Ý kiến quan điểm của bạn như thế nào?
Hãy cùng chia sẻ với chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.

Vụ ăn uống trong nhà với điều kiện là phải đảm bảo phòng chống dịch covid 19.
Đối với nhà hàng rượu, quán rượu bia, bia hơi chỉ được phép bán hàng mang về.
Tuy nhiên, người dân muốn uống rượu bia vẫn có thể đến các quán ăn để sử dụng.
Vâng, điều này đã xuất hiện tâm lý chủ quan của một bộ phận người dân uống rượu bia còn điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Nhóm phóng viên INTV đã theo chân các tổ công tác phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội.
Ghi nhận việc xử lý hàng loạt người điều khiển phương tiện giao thông có vi phạm nồng độ cồn.
Vào thời điểm mà thành phố Hà Nội vừa nới lỏng một số dịch vụ.
Giờ, một tổ công tác thuộc đội cảnh sát giao thông số 15 bắt đầu lập chốt kiểm tra vi phạm nồng độ cồn.
Chỉ sau ít phút, hai người chở nhau trên xe mô tô, không đội mũ bảo hiểm, không đeo khẩu trang. Người ngồi.
Đã biểu hiện say rượu, mất kiểm soát.
Kết quả đo nồng độ cồn của người điều khiển phương tiện là 0,4.
34 mg trên một lít khí thở. Tại vì lúc mình cũng uống rồi mà mình lại tham gia.
Nên là lại thôi mình vì anh ý thôi, biết đâu anh ý đi ra ngoài đường thì là bị tai nạn nên em cũng phải ấy hơn.

Trường hợp này điều khiển xe này không đội mũ bảo hiểm và điều khiển xe trong hơi thở có nồng độ cồn.
Qua kiểm tra thì phát hiện ban đầu thì người sau là cũng rất là có cảm giác là uống nhiều hơn, nhiều trước là có vẻ uống ít hơn.
Uống ít hơn là người nghiện cầm lái, chắc mấy anh em đi cùng ngồi với nhau.
Tiếp đó, trường hợp người đàn ông này có nồng độ cồn vi phạm là 0,761 mg trên một lít khí thở.
Dù đã biết rất rõ chế tài xử lý nghiêm khắc với hành vi sử dụng rượu bia, điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Nhưng ai cũng tìm cho mình một lý do.
Biết rồi uống rượu bia là.
Gây cho xã hội nhưng mà mình cả mới uống chén rượu xong là về nhà ngủ cũng chả vấn đề. Có buổi chiều cũng không phải đi làm.
Dịch tạm thời ổn định thì một số hàng quán được phép hoạt động trở lại.
Một số người dân ý thức chủ quan thì đã có sử dụng rượu bia và sau đó điều khiển tham gia giao thông.
Nên đơn vị đã có những đợt tăng cường công tác kiểm tra nồng độ cồn.
Mọi người nên không được chủ quan.
Trong thời điểm dịch bệnh cũng như là sau này không dịch bệnh đã ổn định.
Thì mọi người không nên chủ quan khi điều khiển xe thì không nên được sử dụng rượu bia.
Tổ công tác đội cảnh sát giao thông số 6 lập chốt kiểm tra nồng độ cồn vào khung giờ buổi tối.
Hàng loạt trường hợp vi phạm nồng độ cồn đã bị phát hiện và xử lý.
Và đây là trường hợp cố tình chống đối, tìm cách né tránh việc phải thổi nồng độ cồn.

Để kiểm tra. Anh muốn cười nhỉ? Tôi mời anh.
Đứng tại đây để kiểm tra. Mời anh là thứ nhất, anh kiểm tra nồng độ cồn. Anh kiểm tra nồng độ cồn đi. Nồng độ cồn. Thứ hai có kiểm tra không? Em có. Thế thì chấp hành. Có chấp hành được không? Không, em cũng đau bụng chiều. Và

anh muốn thấy
mời anh đứng tại đây để kiểm tra không
Và bỏ đi, bỏ xe.
Và không thấy.
Quay lại.
em có kiểm tra không
đi chấp hành đấy
có chấp hành được không
không em cũng đau bụng nhiều

Những trường hợp này tổ công tác kiên quyết lập biên bản và với.

Theo khuyến cáo của Cảnh sát Giao thông Hà Nội, việc kiểm tra, xử lý vi phạm về nồng độ cồn sẽ được các tổ công tác tiến hành thường xuyên liên tục.
Trong thời điểm dịch bệnh covid mười chín, cảnh sát giao thông sẽ có biện pháp để đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Khi thổi nồng độ cồn cho cả người dân và lực lượng làm nhiệm vụ.
Chính vì vậy, người dân cần có ý thức tự giác chấp hành khi đã sử dụng rượu bia thì không lái xe trong bất kỳ thời điểm nào.
Thưa quý vị và các bạn, theo quy định tại thông tư số 40 của Bộ Tài chính về việc hướng dẫn thuế giá trị gia tăng.
Thuế thu nhập cá nhân và quản lý thuế đối với hộ kinh doanh cá nhân kinh doanh chính thức. Có.
Chính thức có hiệu lực từ ngày 1 tháng 8 tới đây.
Và các chủ sàn thương mại điện tử phải có trách nhiệm là kê khai thuế, nộp thuế thay cho các cá nhân kinh doanh.
Mặc dù theo Tổng cục Thuế thì việc này sẽ chưa phải thực hiện ngay từ ngày 1 tháng 8.
Tổng cục Thuế sẽ có các giải pháp phối hợp với sàn giao dịch thương mại điện tử để nghiên cứu một lộ trình phù hợp.
Và tạo điều kiện thuận lợi cho các sàn thương mại điện tử thực hiện theo đúng quy định của pháp luật.
Tuy nhiên, xung quanh nội dung này đang có không ít ý kiến góp ý với rất nhiều băn khoăn và lo ngại.
Và đây cũng là vấn đề mà chúng tôi sẽ đề cập trong tiểu mục Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay.
Cùng với khách mời là chuyên gia tài chính ngân hàng, Phó giáo sư tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Theo đó, sàn giao dịch thương mại điện tử căn cứ doanh thu, các khoản thu khác mà cá nhân kinh doanh trên sàn nhận được.
Bao gồm khoản nhận qua đơn vị vận chuyển cod, các hình thức trung gian thanh toán.
Để xác định doanh thu kê khai thuế thay, nộp thuế thay cho các cá nhân kinh doanh.
Nếu chưa khai thuế thay, nộp thuế thay được cho cá nhân, sàn thương mại điện tử phải cung cấp các thông tin liên quan.
Đến hoạt động kinh doanh của cá nhân thông qua sàn cho cơ quan thuế.
Hàng tháng, các thông tin của người bán sẽ được sàn chuyển cho cơ quan thuế theo hình thức điện tử.
Trước tiên xin cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh đã dành thời gian tham gia chương trình ngày hôm nay của truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng, thưa Phó Giáo sư.
Từ trước đến nay thì chúng ta vẫn áp dụng phương pháp là tự kê khai và tự nộp thuế đối với các cá nhân kinh doanh online.
Tuy nhiên, với thông tư 40, việc các sàn thương mại điện tử tham gia kê khai thuế, nộp thuế thay các cá nhân kinh doanh.
Có thể đem lại hiệu quả như thế nào về công tác quản lý thuế?
Cái việc kết nối giữa cái Bộ Tài chính với các cái sàn thương mại điện tử sẽ giúp cho cái cơ quan thuế có thể quản lý được.
Một cách tốt nhất các cái chủ thể kinh doanh.
Trên các cái sàn thương mại điện tử và có được những cái yêu cầu một cách đầy đủ với các chủ thể kinh doanh.
Cái việc mà sàn thương mại điện tử nộp thuế thay cho các cái chủ thể kinh doanh trên sàn là một cái quy định nó không hợp lý.
Vì chúng ta biết rằng ấy, cái sàn thương mại điện tử ấy, họ chỉ là một cái người kinh doanh dịch vụ thôi.
Chủ gian hàng mới là người đăng ký kinh doanh.
Và chủ gian hàng mới là cái người phải tính toán, kê khai cái doanh thu của mình, tính cái thuế.
Và tự mình nộp thuế đầy đủ đúng hạn cho cơ quan quản lý nhà nước.
Như Phó Giáo sư vừa phân tích thì các sàn thương mại điện tử chỉ là nơi cung cấp kết nối giữa người bán và người mua.
Và không có trách nhiệm là phải kê khai thuế hay là thu thuế thay cho các cá nhân kinh doanh.
Tuy nhiên thực tế thì việc này đã được thực hiện tại.
Nhiều quốc gia trên thế giới và đang đem lại hiệu quả.
Ý kiến của Phó Giáo sư xung quanh vấn đề này như thế nào?
Hoàn toàn cũng có thể làm được cái điều đó nếu như có cái sự kết nối của tất cả các cái sàn với nhau.
Cái cơ quan thuế cũng vẫn là phải cái người đứng ra tổng hợp tất cả các cái sàn thương mại điện tử.
Ở Việt Nam nó khác với nhiều quốc gia trên thế giới.
Đó là cái việc mà thanh toán qua các cái giao dịch.
Các cái giao dịch thông qua các sàn.
Nó lại thường là thanh toán bằng tiền mặt.
Và chính vì thế cho nên các cái chủ sàn ấy họ cũng không nắm được đầy đủ.
Cái doanh số của các cái chủ kinh doanh trên cái sàn thương mại của mình.
Và với cái đặc điểm, cái điều kiện của Việt Nam như vậy.
Thì rõ ràng chúng ta vẫn nên áp dụng cái hình thức là.
Các chủ gian hàng, những cái người chủ kinh doanh.
Phải là cái người tự kê khai và tự chịu trách nhiệm.
Rất nhiều người băn khoăn rằng trong trường hợp mà các sàn thương mại điện tử.
Kê khai nộp thuế thay cho các cá nhân kinh doanh mà không đúng, không đủ.
Thì trách nhiệm của các bên liên quan như thế nào?
Sàn thương mại điện tử phải là cái người cung cấp các cái thông tin.
Mà họ có được từ cái tên cái người chủ gian hàng.
Cho đến cái tài khoản kinh doanh.
Và có thể có những cái biến động trên cái tài khoản đó.
Tuy nhiên, trong cái điều kiện như hiện nay.
Một cái chủ gian hàng.
Họ có thể mở rất nhiều các cái tài khoản.
Cũng như đứng dưới nhiều cái tên khác nhau.
Ở nhiều mạng xã hội khác nhau.
Và vì thế cho nên nếu mà tính toán.
Một cái chủ sàn thương mại điện tử mà tính.
Thì nó không đảm bảo cái tính tổng thể của một cái chủ hàng.
Và vì thế cho nên cái sự đúng đắn hoặc là kê khai sai lệch.
Thì cái chủ sàn thương mại điện tử không phải là người chịu trách nhiệm.
Cái trách nhiệm kê khai của cái sàn này.
Nó chỉ đến một cái giới hạn trong cái phạm vi.
Theo như Tổng cục Thuế thì mục tiêu của việc này.
Đó là đảm bảo việc kê khai cũng như là thu thuế đúng đủ và kịp thời.
Tuy nhiên là cũng có thể sẽ xảy ra tình trạng là.
Các cá nhân kinh doanh online có thể né thuế hay là tránh thuế.
Bằng cách là chia nhỏ các cái phần kinh doanh của mình.
Và nhờ nhiều người khác đứng tên trên các sàn thương mại điện tử.
Để tránh thuế.
Vậy thì chúng ta cần phải lường trước được các cái tình huống này như thế nào?
Và có các cái công cụ cũng như là các cái biện pháp để xử lý như thế nào ạ?
Cơ quan thuế.
Phải là cái người tập hợp kiểm tra giám sát.
Cái mức kê khai thuế, cái mức tính toán.
Và cái việc nộp thuế đầy đủ đúng kỳ hạn cho nhà nước.
Và nếu như kê khai không đầy đủ thì phải có chế tài.
Và chúng ta đã có các cái mức phạt về trốn thuế.
Về chậm nộp thuế, vân vân.
Và cái chế tài này cũng tương đối nặng.
Thế nhưng mà rõ ràng là chúng ta cần phải có cái kiểm tra.
Nó kỹ càng hơn, nghiêm khắc hơn.
Và từ đó có các cái việc áp dụng cái chế tài này một cách đầy đủ.
Thì chúng ta mới dần dần giảm thiểu được các cái kê khai không đúng.
Tính toán không đầy đủ và chậm nộp thuế cho cơ quan thuế. Cái lộ trình đó.
thế nhưng mà nếu như kê khai không đầy đủ thì chúng ta mới dần dần giảm hiểu được

Kiểm tra giám sát được một cách tốt.
thế nhưng mà nếu như kê khai không đầy đủ thì chúng ta mới dần dần giảm hiểu được
cái lộ trình đói thì các cái sản thương mại điện tử các cái kê khai không đầy đủ các cái kê khai không đầy đủ các cái kê khai không đầy đủ các cái kê khai không đầy đủ

thế nhưng mà nếu như kê khai không đầy đủ thì các cái kê khai không đầy đủ các cái kê khai không đầy đủ
Hãy cùng chia sẻ với chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.